Thông tin từ Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng, ngày 5 tháng 3, đơn vị đã tiếp nhận một bệnh nhi là PNHA 9 ngày tuổi ở Trần Thanh Ngọ, Kiến An, Hải Phòng, vào viện trong tình trạng tím tái, ly bì, rối loạn nhịp tim.
Theo thông tin từ người nhà bệnh nhi, trong quá trình mang thai, người mẹ có thực hiện kiểm tra tầm soát sàng lọc thai nhi và quản lý thai nghén thường xuyên.
Sau khi sinh con tại bệnh viện tuyến dưới được 3 ngày, trẻ được xuất viện. Tuy nhiên đến ngày thứ 9, trẻ bắt đầu xuất hiện triệu chứng bỏ bú, ly bì, tím tái nên người nhà đã đưa bé vào bệnh viện trẻ em Hải Phòng khám và cấp cứu.
Sau khi tiếp nhận, kíp trực cấp cứu của Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng đã nhận định tình trạng trẻ rất nặng nên triển khai hồi sức cấp cứu cho bệnh nhi.
Qua khám, kiểm tra và làm các bước cận lâm sàng, bệnh nhi được chẩn đoán mắc Epstein tuyếp D, suy tim độ 3, nhịp nhanh nhĩ.
Các bác sĩ đã thực hiện cấp cứu sốc điện tim, thở máy cho bé, đồng thời duy trì thuốc trợ tim và nuôi dưỡng hoàn toàn tĩnh mạch.
Sau 13 ngày điều trị tích cực, tình trạng của bệnh nhi đã cải thiện và được chuyển lên tuyến trên để tiếp tục điều trị.
Theo đánh giá của bác sĩ khoa tim mạch lồng ngực Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng, bất thường Epstein là một bệnh lý tim bẩm sinh nặng với tần suất 1 đến 5 trên 20.000 trẻ sơ sinh sống.
Tỷ lệ khoảng 1% trong nhóm tim bẩm sinh.
Đặc trưng bởi sự di chuyển về phía đỉnh tim của lá vách và lá sau của van ba lá, điểm tiếp xúc của các lá van được hạ xuống tâm thất phải.
Kết quả là nhĩ phải mở rộng và tâm thất phải nhỏ, tâm nhĩ hóa thất phải và làm tắc nghẽn đường ra thất phải của tim.
Bất thường Epstein cũng thường đi kèm những bất thường tim mạch khác như thông liên nhĩ, hẹp động mạch phổi, thông liên thất hay bất thường về nhịp tim làm tăng tiên lượng nặng cho bệnh nhân.
Bệnh tim bẩm sinh Ebstein là bệnh lý hiếm gặp xuất hiện từ lúc mới sinh.
Bất thường vị trí lá van ba lá dẫn đến chúng không khép khít được vào nhau, do đó máu trào ngược qua van và làm cho lượng máu tống từ tim giảm đi đáng kể.
Hệ quả là sự giãn lớn của các buồng tim và suy tim.
Bất thường Epstein cũng như các dị tật bẩm sinh nói chung là bệnh có thể chẩn đoán sớm và chính xác bằng siêu âm tim.
Đây là một kỹ thuật không xâm lấn, không xảy ra tác dụng phụ.
Bệnh tim bẩm sinh nếu được phát hiện sớm và có biện pháp can thiệp đúng, kịp thời, có thể giúp trẻ tăng trưởng, phát triển và có cuộc sống gần.
Hoặc như trẻ bình thường.
Các bác sĩ tại Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng khuyến cáo, ngay khi phát hiện trẻ có những triệu chứng bất thường dưới đây.
Bố mẹ hãy đưa trẻ đến ngay bệnh viện để được chẩn đoán chính xác và có hướng xử trí hợp lý, kịp thời, đạt được hiệu quả điều trị cao nhất.
Ở trẻ sơ sinh, các biểu hiện bệnh tim bẩm sinh bao gồm khó thở, thở nhanh, bú ít, bú ngắt quãng, thời gian bú kéo dài.
Trẻ được vài tháng tuổi sẽ có những biểu hiện rõ rệt hơn như ho thường xuyên, thở khò khè và có những đợt nhiễm khuẩn hô hấp tái diễn.
Thêm vào đó, trẻ có thể chậm phát triển thể chất, xanh xao hay vã mồ hôi, tay chân lạnh.
Một số trẻ tim bẩm sinh tím sẽ dễ quan sát thấy môi, đầu ngón tay, chân chuyển sang tím, tăng khi trẻ khóc.
Các dị tật tim bẩm sinh cũng thường đi kèm với các bệnh lý có liên quan đến đột biến nhiễm sắc thể như hội chứng Down.
Thiếu hoặc thừa ngón chân, khe hở môi, hở vòm.
Do đó, trong những trường hợp này, trẻ cần được theo dõi kỹ, sát sao để sớm phát hiện những dị tật bẩm sinh nếu có.